Âm nhạc đang là một sự lựa chọn hiệu quả trong công tác tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều bài hát có nội dung nói về phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã ra đời.
Thì những bài hát tuyên truyền phòng chống dịch bệnh ở đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng mang màu sắc riêng thông qua nghệ thuật đờn ca tài tử.
Soạn giả Nhâm Hùng là người tâm huyết với sân khấu cải lương và nghệ thuật đờn ca tài tử.
Đã cho ra đời bài ca vọng cổ Nghĩa Đồng Bào.
Đây là ca khúc mang những thông điệp đẩy lùi dịch bệnh.
Cũng như phản ánh những góc riêng về các y bác sĩ, nhân viên y tế.
Các lực lượng chức năng đang ngày đêm kiên cường.
Bền bỉ nhiệt huyết chống dịch và những tấm lòng của người dân đất Việt.
Đang chia sẻ cùng nhau vượt qua những tháng ngày khó khăn.
Tình hình này thì sự xuất hiện của một vài ca cổ rất kịp thời.
Nhất là về vùng ven, cái vùng nông thôn sống thì bà con sẽ đón nhận và dễ hiểu, dễ nhớ.
Với sự ra đời của những bài ca cổ tuyên truyền chống dịch.
nhiều bạn trẻ còn không biết
Cũng như những người đam mê bộ môn đờn ca tài tử tại thành phố Cần Thơ.
Đã nhanh chóng thu âm ghi lại những hình ảnh với mong muốn được góp sức cùng đất nước.
Vượt qua đại dịch bằng nghệ thuật truyền thống.

Cùng với sự sáng tạo và thích nghi, những người nghệ sĩ nghệ nhân ở đồng bằng sông Cửu Long.
Luôn muốn những đóng góp nhỏ bé của mình sẽ mang đến hiệu quả lớn.
Trong công cuộc tuyên truyền về dịch bệnh tới đông đảo người dân hơn.